Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Điện ảnh Việt Nam đã phối hợp với Hội Điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Họp báo giới thiệu Ngày Điện ảnh Việt Nam 2017 và Giải thưởng Hội Điện ảnh Việt Nam Cánh Diều 2017.
Đây là những sự kiện lớn đối với những người làm điện ảnh nước nhà.
Năm nay, hai sự kiện này sẽ được diễn ra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 11 tháng 4 năm 20hai mươi.
Trong đó, số lượng các tác phẩm tham gia đăng ký dự giải gồm 118 tác phẩm.
Và năm công trình nghiên cứu lý luận phê bình điện ảnh.
Đây là những tác phẩm điện ảnh, phim truyền hình có dấu ấn sáng tạo trong nghệ thuật.
Mang đậm bản sắc dân tộc, giàu tính nhân văn cao và đạt hiệu quả xã hội tích cực.
Các giải thưởng như cánh diều vàng, cánh diều bạc và bằng khen sẽ trao cho những tác phẩm xuất sắc nhất.
Của các thể loại như phim truyện điện ảnh, phim truyền hình, phim hoạt hình, phim tư liệu.
Phim khoa học, phim ngắn và các công trình nghiên cứu phê bình điện ảnh.